Tối ngày 3 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành chỉ thị 20 về các biện pháp phòng và chống dịch COVID-19 với ba mức giãn cách xã hội.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Xây dựng chủ trì, phối hợp với Công an thành phố, Sở Giao thông Vận tải để lắp đặt các chốt cứng để hạn chế người và phương tiện từ vùng 2, 3 di chuyển vào vùng 1 và ngược lại.
Người đứng đầu thành phố cũng giao Công an thành phố Hà Nội tổ chức quản lý chặt chẽ và áp dụng thực hiện nghiêm quy định giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 với tất cả các chốt kiểm soát ra vào thành phố.
Tiếp giáp với các tỉnh, thành phố khác và các chốt kiểm soát tại vùng một.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao công an lắp đặt hệ thống camera giám sát 24/24/7 và truyền tín hiệu thông tin, hình ảnh về Sở Chỉ huy thành phố, đảm bảo giám sát quản lý theo nguyên tắc chỉ các cá nhân, phương tiện được phép mới ra đường, ai ở đâu thì ở đó, người ở vùng nào thì ở vùng đó, đảm bảo an ninh trật tự, không để ùn tắc, tập trung đông người tại các chốt kiểm soát.
Chủ động ban hành sớm các kế hoạch triển khai cụ thể và thông tin tuyên truyền.
Hướng dẫn để các tổ chức, cơ quan, đơn vị, người dân biết và thực hiện.
Từ 7 giờ ngày 4 tháng 9, thành phố Hà Nội triển khai 39 chốt trực tại vùng đỏ.
Đây là khu vực gồm 10 quận huyện: Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Hoàng Mai, Thanh Trì và một phần địa giới hành chính của 5 quận huyện: Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Các chốt trực tại vùng đỏ của thủ đô sẽ kiểm soát chặt chẽ tất cả các phương tiện.

Chống dịch. Trước đó, hôm 24 tháng 7, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã dừng hoạt động chở khách, hàng hóa bằng mô tô.
Bao gồm xe công nghệ và xe ôm, khi Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Việc yêu cầu shipper dừng hoạt động thời điểm đó là do lo ngại không có đầu mối quản lý.
Hướng dẫn phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Chính phủ Nhật Bản đã quyết định tiếp tục cung cấp cho Việt Nam, Thái Lan và Đài Loan Trung Quốc.
Tổng cộng 440.000 liều vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca.
Quyết định cung cấp vaccine phòng ngừa COVID-19 lần này của chính phủ Nhật Bản.
Được đưa ra sau khi đã đánh giá toàn diện tình hình dịch bệnh tại Việt Nam, Thái Lan, Đài Loan, Trung Quốc.
Gồm số ca mắc mới, hệ thống y tế, tiến độ tiêm chủng.
Cũng như nhu cầu và yêu cầu tiêm vaccine ngừa COVID-19 của công dân Nhật Bản.
Đang sinh sống và làm việc tại đó.
Chính phủ Nhật Bản hy vọng rằng với đợt cung cấp vaccine lần này,
Cả người dân sở tại và người dân Nhật Bản có nhu cầu đều có thể tiếp cận nguồn vaccine ngừa COVID-19.
Giúp giảm bớt nguy cơ.
Virus SARS-CoV-2. Trước đó, vào tháng 6 và tháng 7, Nhật Bản đã viện trợ cho Việt Nam hơn 2 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Việc cung cấp vaccine lần này được kỳ vọng sẽ góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Nhật Bản sẽ tiếp tục hợp tác với các nước liên quan và các tổ chức quốc tế.
Để thực hiện viện trợ theo nhiều hình thức khác nhau nhằm sớm khống chế được dịch COVID-19.
Trong khi tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp trên phạm vi cả nước.
Các dịch vụ như karaoke, massage, quán bar.
Vũ trường đều có chỉ đạo tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên, vẫn có những đối tượng bất chấp lệnh cấm, tụ tập đông người sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, lực lượng công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ một nhóm nam nữ thanh niên.
Bất chấp các quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19, tụ tập, rủ nhau cùng sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 9, nhận được thông tin, tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh của Công an huyện Vĩnh Tường đã kiểm tra.
Phát hiện tại nhà ở kết hợp kinh doanh dịch vụ nêu Trang Nguyễn, địa chỉ ở trung tâm thương mại Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Có 9 đối tượng rủ nhau tụ tập, mở nhạc mạnh, có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng với đó, lực lượng đã thu giữ tại hiện trường 0,2669 gram ma túy, nghi thuốc lắc cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua xét nghiệm nhanh, 7 trên 9 đối tượng dương tính với ma túy. Các đối tượng đều ở độ tuổi từ 23 đến 31.
Là người trên địa bàn huyện Vĩnh Tường và huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã chỉ đạo tạm dừng các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Karaoke, massage, quán bar, vũ trường từ 12 h ngày 1 tháng 5 để phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư quận 7 Võ Khắc Thái cho biết đã kiểm soát được dịch trên địa bàn quận.
Đây là một điểm sáng trong chiến lược chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh, khi một địa phương đã chuyển dần từ vùng đỏ qua vùng xanh.
Tức là ở mức kiểm soát được virus SARS-CoV-2.
Tại sao quận 7 kiểm soát được dịch?
Số ca nhiễm, tỷ lệ nhiễm cộng đồng và số ca tử vong ở quận này đều rất thấp khi so sánh với mặt bằng chung của cả thành phố trong mấy tuần qua.
Lý giải cho điều này, quận 7 nằm trong nhóm tiêm chủng hiệu quả nhất thành phố.
Tính đến ngày 2 tháng 9, quận đã tiêm gần 244.000 mũi.
Điều đó có nghĩa gần như toàn bộ người dân của quận, đặc biệt là nhóm người già trên 65 tuổi.
Có bệnh lý nền đều đã hoàn thành mũi 1, bắt đầu mũi 2.
Để theo dõi và chăm sóc người dân có nhu cầu y tế trong mùa dịch.
Quận lập ra 10 tổ y tế cộng đồng, quy mô trên 10 đến 15 người một tổ.
Trong đó phần lớn là các bác sĩ, điều dưỡng, sinh viên y khoa, hội chữ thập đỏ.
Đây là lực lượng phản ứng nhanh với nhiệm vụ thăm khám, chăm sóc cho F0, F1 trong cộng đồng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ hai, sàng lọc, cấp cứu các F có thể chuyển nặng để chuyển tuyến kịp thời.
Thứ ba, hỗ trợ kết nối xe cấp cứu cho người dân.
Thứ tư, giúp đỡ y tế cho người ở khu phong tỏa, giúp người dân xét nghiệm nhanh để phát hiện bệnh kịp thời để chữa trị.
Thứ năm, phối hợp tuyên truyền kiến thức phòng chống dịch, quận cũng bàn giao 10 xe cấp cứu cho 10 phường.
Người dân có vấn đề y tế có thể liên hệ vào đường dây nóng của tổ y tế cộng đồng phường nơi cư trú.
Bên cạnh đó, quận 7 đã xây dựng các trạm y tế chăm sóc F0 tại nhà, hiện đã có 44 trạm y tế.
Trong đó có 34 trạm lưu động với tổng số trên 350 bác sĩ, dược sĩ, điều dưỡng và tình nguyện viên.
Họ đảm nhận nhiệm vụ điều trị, chăm sóc ban đầu cho các bệnh nhân nhẹ có bệnh lý thông thường.
Đến nay, các trạm y tế đã khám trực tiếp cho gần 1.100 người, tư vấn trực tuyến cho hơn 3.300 người.
Chuyển kịp thời 40 trường hợp trở nặng đi cấp cứu.
Về hạ tầng y tế chăm sóc F0, quận đã tổ chức 21 khu cách ly tập trung, quy mô 3.400 giường.
Đây là khu vực dành cho các f không có điều kiện tự cách ly tại nhà hoặc f có triệu chứng nhẹ.
Có một số bệnh nền được theo dõi kịp thời để ngừa tình trạng F trở nặng nhanh do biến chủng Delta.
Các khu cách ly có trang bị oxy, thuốc điều trị covid mười chín.
Với các F có triệu chứng trung bình, nặng và hồi sức cấp cứu ban đầu.
Quận đã tổ chức 3 cơ sở điều trị gồm Bệnh viện quận 7, Bệnh viện Đa khoa Tân Hưng.
Và Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1.
Sức chứa tổng thể là 690 giường, hiện đang điều trị cho gần 500 người.
Riêng Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 quận 7 số 1 có trang bị một bồn oxy 32 tấn.
Cùng hệ thống oxy trung tâm đảm bảo cung cấp cho hàng trăm bệnh nhân cùng lúc.
Đồng thời còn có 50 máy thở dòng cao HFNO, 54 máy tạo oxy.
Ngoài ra, quận còn có quy chế phối hợp liên kết với các bệnh viện tư nhân trên địa bàn.
Bệnh viện FV, Bệnh viện Tâm Đức và với các bệnh viện dã chiến của thành phố.
Bệnh viện giã chiến số 16, trung tâm hồi sức của Bệnh viện Bạch Mai.
Mô hình này giúp người dân quận 7 có thể tiếp cận dịch vụ y tế kịp thời.
Trong trường hợp các cơ sở của quận 7 gặp quá tải hoặc không đủ điều kiện và khả năng chữa trị.
Quận 7 cũng chủ trương và kế hoạch hình thành nhiều tầng.
Nhiều lớp tự quản để đảm bảo nhu cầu y tế của người dân được đáp ứng kịp thời.
Tương tự tổ tự quản trong y tế, quận 7 cũng tổ chức mô hình tự quản về an sinh xã hội.
Cứ mỗi 30 đến 50 hộ gia đình thì sẽ lập ra một tổ tự quản.
Dưới sự theo dõi và quản lý của tổ dân phố.
Các khu phố sẽ lập ra ban tự quản để theo dõi, hỗ trợ tổ dân phố.
Mỗi phường sẽ có nhiều ban tự quản.
Bằng mô hình này, nhu cầu của từng hộ gia đình sẽ được các tổ tự quản nắm bắt kịp thời.
Vận động các nguồn lực để tự hỗ trợ lẫn nhau hoặc đề xuất trung tâm tiếp nhận.
Điều phối và cứu trợ hàng hóa, thực phẩm cho người dân gặp khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Tổ tự quản cũng sẽ giúp thống kê, hỗ trợ việc chi các chế độ, chính sách cho người dân.
Theo các gói cứu trợ từ ngân sách chính phủ, chính quyền thành phố, các gói cứu trợ khác.
Quận 7 cũng là địa phương thuộc nhóm tiên phong thành lập trung tâm tiếp nhận.
Điều phối và cứu trợ hàng hóa, thực phẩm cho người dân khó khăn bởi dịch bệnh covid mười chín.
Đó là những lý do quận 7 tp hcm đã kiểm soát được dịch bệnh sớm nhất.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết, tình trạng các F0 xô đổ hàng rào, giành suất ăn trong khu điều trị dã chiến cơ sở Thới Hòa, thị xã Bến Cát đã được khắc phục. Tối ngày 3.
9, mạng xã hội Facebook xuất hiện một video ghi lại cảnh nhân viên mặc đồ bảo hộ đẩy xe thức ăn vào bên trong khu điều trị khi hàng trăm F0 ùa ra chặn đường, xô đổ hàng rào để lấy thức ăn. Nhiều người lấy 5 đến 10 phần, trong khi người khác chưa có phần ăn nào. Trong lúc hỗn độn, nhiều thanh niên còn hô.
Mọi người nhào ra lấy đi. Nghe vậy, càng lúc càng nhiều người chạy đến lấy thức ăn.
Trong lúc xô đẩy, có người bị té ngã, người ngất xỉu, thức ăn thì đổ đầy dưới nền.
Video còn có sự xuất hiện của lực lượng cảnh sát cơ động, nhưng do F0 quá đông nên không thể ổn định tình hình.
Theo tìm hiểu, sự việc xảy ra vào sáng 3 tháng 9 tại khu C, Bệnh viện Dã chiến số 1, cơ sở.
Họ là những bệnh nhân COVID-19 được chuyển từ thị xã Tân Uyên về đây điều trị vào tối ngày 2 tháng 9.
Do sự phối hợp trong ban điều hành bệnh viện còn chậm nên chưa kịp chuẩn bị đồ ăn sáng cho bệnh nhân.
Trong lúc đói, họ có những hành động không kiểm soát.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết, khi nhận được thông tin đã yêu cầu các đơn vị chấn chỉnh.
Đến tối mùng 3 tháng 9, tình hình tại Bệnh viện Dã chiến số 1, cơ sở 2 đã ổn định.
Lực lượng công an cũng được tăng cường bảo vệ trật tự và đảm bảo đầy đủ suất ăn cho F0.
Bệnh viện giã chiến số 1 cơ sở 2 với quy mô 12 giường dùng để điều trị F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Ban điều hành của bệnh viện có lãnh đạo công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Y tế lo vấn đề an ninh trật tự, hậu cần và điều trị.
Trước đó, điểm thu dung F0 tạm thời tại một điểm trường ở thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cũng xảy ra tình trạng người dân chen lấn, nháo nhào xin đồ ăn.
Họ được đưa đến đây để chờ sàng lọc, trung chuyển đi các điểm cách ly.
Tuy nhiên, do chưa được chuẩn bị thức ăn nên họ bức xúc và phản ứng mạnh khi thấy lực lượng đưa đồ ăn đến.
Tính đến ngày 3 tháng 9, Bình Dương có 126.408 ca mắc COVID-19.
Một số địa phương có số ca mắc cao như thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Riêng thành phố Thuận An và thị xã Tân Uyên, hiện các cơ sở thu dung điều trị F0 đã quá tải nên các địa phương khác đang chia lửa.
Thành phố Hà Nội cam kết đảm bảo đầy đủ nguồn hàng và điều phối, cung ứng hàng hóa đến người dân trên địa bàn.
Khi thực hiện phân chia thành 3 vùng từ 6 giờ ngày.
Ngay sau khi thành phố Hà Nội quyết định triển khai các biện pháp phòng chống dịch tại ba vùng.
Từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9, Sở Công Thương Hà Nội vừa công bố kế hoạch đảm bảo nguồn cung và điều phối hàng hóa.
Về phương án điều phối cung ứng hàng hóa cho các phân vùng.
Đối với phân vùng 1, về nhu cầu hàng hóa, bảo đảm cung ứng hàng hóa cho khoảng 3,78 triệu người với 10 mặt hàng lương thực thực phẩm.
Bao gồm gạo.
Thịt gia súc, thịt gia cầm, trứng gia cầm, dầu ăn, gia vị, rau củ quả, thủy hải sản, thực phẩm chế biến, sản phẩm chế biến từ ngũ cốc.
Mặt hàng phòng chống dịch, khẩu trang kháng khuẩn và nước sát khuẩn và bốn mặt hàng thiết yếu khác phục vụ trẻ em, người cao tuổi và phụ nữ.
Bao gồm sữa uống, giấy vệ sinh, bỉm trẻ em, bỉm người lớn, băng vệ sinh phụ nữ.
Hàng hóa sẽ được phân phối tại 78 siêu thị, 149 chợ, 5.095 điểm bán lương thực thực phẩm thiết yếu.
Doanh nghiệp và 565 địa điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu có hình thức bán hàng trực tuyến.
Địa điểm sẵn sàng trưng dụng làm kho, điểm bán hàng lưu động ngay khi cần thiết.
Để đảm bảo vận chuyển cung ứng hàng hóa đến người dân, các sở chuyên ngành rà soát danh sách các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu.
Gửi công an thành phố cấp mã nhận diện đối với xe ô tô và cấp giấy phép đi đường cho các xe máy.
Xe ô tô được phép hoạt động theo quy định thực hiện cung ứng, vận chuyển hàng hóa từ các tỉnh, các vùng vào vùng 1.
Các shipper chỉ hoạt động trong phân vùng một.
Người dân được Ủy ban nhân dân quận huyện thực hiện phát phiếu mua hàng hai lần trên một tuần cho từng hộ gia đình trên địa bàn quận huyện.
Để mua hàng trực tiếp tại các điểm bán, mua hàng theo hình thức mua hàng trực tuyến.
Các đơn vị cung ứng hàng hóa thực hiện giao hàng qua nhân viên giao hàng theo địa bàn các quận huyện.
Mua hàng tại các điểm bán hàng lưu động trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân các phường xã thông báo cụ thể thời gian, địa điểm để người dân tham gia mua sắm.
Đối với phân vùng 2 và phân vùng 3, phân vùng 2 tính cho tổng số dân là 1.634.100 người.
Phân vùng 3 tính cho tổng số dân là 2.684.419 người đối với 12 mặt hàng thiết yếu.
Hai mặt hàng phòng chống dịch, 5 mặt hàng thiết yếu khác phục vụ cho trẻ em, người cao tuổi và phụ nữ.
Phân vùng 2, hàng hóa sẽ được phân phối tại 10 siêu thị, 102 chợ, 1.178 cửa hàng tiện ích.
Điểm bố trí bán hàng lưu động.
Cửa hàng ga, 112 cửa hàng xăng dầu.
Phân vùng 3, hàng hóa sẽ được phân phối tại 13 siêu thị, 198 chợ, 3.273 cửa hàng tiện ích.
Điểm bố trí bán hàng lưu động, 304 cửa hàng ga, 242 cửa hàng xăng dầu.
Thành phố Hà Nội sẽ bảo đảm đầy đủ nguồn hàng và điều phối.
Cung ứng hàng hóa đầy đủ đến người dân trên địa bàn thành phố.
Người dân yên tâm không cần mua sắm tích trữ.
Chỉ mua đủ dùng cho 3 ngày trên một tuần theo lịch đi mua hàng. Bản tin Covid chiều ngày 4 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại